Mặc dù không có nhiệm vụ trong thời điểm khai thác chuyến bay từ Hà Nội đi Phú Quốc, song chiếc ô tô 16 chỗ vẫn chạy cắt ngang đuôi máy bay A321 gặp sự cố va chạm tại sân bay Nội Bài vào sáng mùng 2 tháng 11 vừa qua.
Trong quá trình kiểm tra xử lý vụ việc hai máy bay va chạm tại khu vực sân đỗ sân bay Nội Bài, thông qua kiểm tra camera giám sát, Cảng vụ Hàng không miền Bắc phát hiện có một ô tô 16 chỗ chạy ngang đuôi tàu bay tại thời điểm xảy ra sự cố.
Cảng vụ Hàng không miền Bắc xác định tài xế vi phạm thuộc Công ty Cổ phần Dịch vụ Mặt đất Hà Nội và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực hàng không dân dụng, xử phạt tài xế 2 triệu đồng, tước quyền sử dụng giấy phép, chứng chỉ hành nghề 1 tháng, áp dụng từ ngày 3 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 năm 2021.
Lãnh đạo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội cho biết đoạn trên cao dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội dự kiến sẽ khai thác vào cuối năm nay.
Song đến nay đã chính thức lùi đến cuối năm sau.
Báo cáo của Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội cho thấy hiện dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội đạt khoảng 74% tiến độ, trong đó đoạn 8,5 km đi trên cao đạt 89,5%, đoạn 4 km đi ngầm đạt 32,2%, dự kiến sẽ đưa vào khai thác vận hành đoạn trên cao vào tháng 12 năm 2022.
Đối với đoạn ngầm, tiến độ tổng thể đạt 33%, đã tiến hành thi công trên tất cả các hạng mục nhà ga ngầm, trừ một số vị trí vướng mắc về mặt bằng.
Nhà thầu thông báo tạm dừng thi công với lý do để giảm thiểu thiệt hại cho các bên do vướng mất mặt bằng.
Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC vừa đưa đề xuất 3 phương án đầu tư hệ thống thu phí không dừng ETC trên 4 tuyến cao tốc do VEC quản lý, đó là Cầu Rẽ Ninh Bình, Nội Bài Lào Cai, Đà Nẵng Quảng Ngãi và Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây. Cụ thể,

Tư trên 4 tuyến cao tốc VEC đang khai thác là 140 làn.